các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
TV. Thưa quý vị, Việt Nam và Maroc dù ở hai châu lục cách xa nhau, nhưng các thế hệ lãnh đạo cũng như nhân dân Việt Nam và Maroc đã không ngừng nỗ lực vun đắp và phát triển quan hệ giữa hai nước trong những năm qua. Although Vietnam and Morocco are on two distant continents, generations of the two countries' leaders, as well as the people of Vietnam and Morocco, have made great strides in cultivating
And developing the relations between them throughout the years. Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, chúng tôi xin kính mời quý vị đến với những chia sẻ của Đại sứ Ajudin Farhan.
Đại sứ Maroc tại Việt Nam về câu chuyện ngoại giao giữa Việt Nam và Maroc. Vietnam Stories on today's show will feature an interesting talk with Azzedine Ferran, Moroccan ambassador to Vietnam, who will discuss the diplomatic situation between Vietnam and Morocco.
Sáng 15 tháng 5 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp Thứ trưởng Bộ An ninh Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Công Thông Phong Vi Chít đang ở thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt chào mừng đoàn đại biểu cấp cao Bộ An ninh Lào do Thứ trưởng Công thông Phong Vi Chít dẫn đầu sang dự hội nghị hợp tác an ninh lần thứ 9 năm 2018 tại Việt Nam giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao việc Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào duy trì hội nghị hợp tác bảo vệ an ninh cấp cao thường niên cùng với các hình thức gặp gỡ, trao đổi kinh nghiệm theo chuyên đề, hợp tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Thể hiện sự đoàn kết trước sau như một và tinh thần trách nhiệm của lực lượng công an hai nước đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo vệ thành quả cách mạng mỗi nước mà nhân dân hai nước đã hy sinh biết bao xương máu mới giành được. Thứ trưởng Bộ An ninh Lào Kong Thong Phong Vichit báo cáo.

Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng quan hệ đoàn kết hữu nghị đặc biệt Việt Nam Lào ngày càng phát triển mạnh mẽ, đi vào chiều sâu và thực chất, hoan nghênh chuyến thăm của Bộ trưởng nhằm thúc đẩy hợp tác về khoa học công nghệ.
Giữa hai nước, mong muốn mối quan hệ hợp tác trên lĩnh vực này ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Bộ trưởng Bô Viêng Khăm Vông Đa Ra chuyển lời hỏi thăm của Thủ tướng Thông Luân Sinsulit.
Tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết đoàn Bộ Khoa học Công nghệ Lào lần này sang Việt Nam.
Đã đến thăm làm việc tại Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam và được đón tiếp hết sức trọng thị.
Nồng ấm, đồng chí bày tỏ cảm ơn Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam đã giúp đỡ Lào trong nhiều năm qua.
Trên nhiều lĩnh vực, mong muốn Chính phủ Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp tục giúp đỡ phía Lào.
Phát triển khoa học công nghệ, ủng hộ, tạo điều kiện để Viện Khoa học Công nghệ hai nước thúc đẩy hợp tác.
Nhất là đào tạo nguồn nhân lực khoa học công nghệ cho Lào.
Chiều cùng ngày tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp Thượng tướng Sụ Von Lương Bun Mi.
Tổng tham mưu trưởng, Thứ trưởng Quốc phòng Lào. Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Hoan nghênh chuyến thăm của Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Lào, nêu rõ quan hệ hữu nghị đoàn kết Việt Nam Lào.
Hết sức đặc biệt, được thử thách qua thời gian, gắn bó máu thịt, trong đó nổi bật là quan hệ giữa quân đội hai nước.
Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Lào Sụ Von Lương Bun Mi đánh giá trong tình hình thế giới diễn biến phức tạp.
Đảng, Nhà nước, quân đội và nhân dân Việt Nam vẫn giúp đỡ nhiều mặt chân thành cho phía Lào.
Tạo điều kiện cho kinh tế xã hội Lào phát triển ổn định, giúp đỡ nhân dân các khu vực vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn của Lào.
Cải thiện đời sống. Đây là tình cảm hiếm có, minh chứng sâu sắc cho tình đoàn kết, hữu nghị giữa hai nước.
Chiều 14 tháng 5 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp ông Quốc Doa, Thủ hiến Chính phủ vùng Flanders, Vương quốc Bỉ.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp.
Tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh chuyến thăm Việt Nam của Thủ hiến, nêu rõ Việt Nam và Bỉ có quan hệ hết sức tốt đẹp, trong đó vùng Flanders có quan hệ hết sức sâu sắc với Việt Nam.
Hai nước đang nỗ lực thúc đẩy quan hệ hợp tác nhiều mặt, trong đó quan trọng nhất là phát triển quan hệ kinh tế, thương mại và đầu tư.
Việt Nam rất coi trọng quan hệ với EU nói chung và Bỉ nói riêng.
Thủ tướng đánh giá cao vai trò của Bỉ trong việc hỗ trợ Việt Nam trên các lĩnh vực đào tạo, môi trường.
Khẳng định Việt Nam luôn tạo điều kiện thúc đẩy quan hệ thương mại, đầu tư với phía Bỉ.
Thủ hiến Bourgeois nêu rõ, hai nước nói chung, vùng Flanders nói riêng đã có quan hệ hợp tác từ rất lâu.
Đoàn lần này có tới 80 đại diện cho các doanh nghiệp đến Việt Nam tìm hiểu cơ hội làm ăn.
Đoàn có dịp làm việc với Bộ Công Thương, Bộ Ngoại giao Việt Nam để trao đổi các vấn đề hợp tác song phương.
Ông bày tỏ quan điểm ủng hộ EU sớm phê chuẩn EVFTA, đồng thời tin tưởng chuyến thăm sẽ thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa hai nước.
Khẳng định vùng Flander sẵn sàng hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm với Việt Nam trên các lĩnh vực, trong đó có việc ứng dụng cách mạng công nghiệp 4.0 vào nông nghiệp.
Sáng ngày 15 tháng 5 tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo triển vọng kinh tế Việt Nam năm 2018 và đến năm hai nghìn hai mươi.
Phát biểu tại hội thảo, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng nhấn mạnh.
Vóc, vị thế và uy tín của Việt Nam được nâng lên một tầm cao mới, cộng đồng quốc tế ghi nhận và đánh giá cao vai trò và trách nhiệm của Việt Nam trong hội nhập và thực hiện các cam kết quốc tế.
Thứ hạng của Việt Nam trên nhiều bảng xếp hạng của thế giới được cải thiện đáng kể.
Như chỉ số môi trường kinh doanh tăng 9 bậc, chỉ số năng lực cạnh tranh tăng 5 bậc, chỉ số đổi mới sáng tạo tăng 12 bậc.
Xếp hạng về triển vọng của Việt Nam nâng từ mức ổn định lên mức tích cực.
Tốc độ tăng trưởng GDP đạt 7,38% là mức cao nhất của quý I trong 10 năm trở lại đây.
Kinh tế vĩ mô tiếp tục được duy trì ổn định, lạm phát trong tầm kiểm soát.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI bình quân 4 tháng đầu năm 2018 duy trì ở mức thấp, tăng 2,8.
Thị trường tiền tệ và hệ thống ngân hàng ổn định, thanh khoản toàn hệ thống được bảo đảm.
Giải ngân vốn FDI ước đạt 5,1 tỷ usd, tăng 6,3.
Tổng kim ngạch xuất khẩu ước đạt 73,76 tỷ usd, tăng 19.
Xuất siêu ước đạt 3,39 tỷ đô la Mỹ.
Trong trung và dài hạn, Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng đánh giá.
Kinh tế Việt Nam những năm tới hứa hẹn cả những cơ hội và thách thức đan xen.
Một số dự báo cho rằng tăng trưởng GDP trung bình của Việt Nam giai đoạn từ năm 2018 đến năm hai nghìn hai mươi.
có thể đạt sáu tám mươi năm có năm đạt trên bảy
mục tiêu của bộ trưởng nguyễn trí dũng là tăng trưởng gdp trung bình của việt nam
Việt Nam hướng tới là sự tăng trưởng bứt phá, tăng trưởng nhanh và bền vững.
Trên cơ sở tận dụng thành tựu khoa học công nghệ của nhân loại.
Nhất là cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đưa Việt Nam trở thành một nước công nghiệp hiện đại.
Có nền kinh tế thị trường tiên tiến, phát triển nhanh, bền vững.
Chiều ngày 11 tháng 5 tại Đà Nẵng đã diễn ra đêm du lịch Dagu.
Nhằm cung cấp thêm cho các công ty du lịch Việt Nam nhiều chất liệu.
Để xây dựng sản phẩm tour mới đến với những điểm du lịch tại Hàn Quốc.
Được biết, hai thành phố Daegu và Đà Nẵng đã thiết lập quan hệ hợp tác hữu nghị từ năm 2004.
Hiện có nhiều đường bay thẳng từ Đà Nẵng đi Daegu đã được các hãng hàng không.
Như T-Way, Air Busan, Vietjet Air khai thác, góp phần thúc đẩy giao dịch du lịch giữa Việt Nam, Hàn Quốc.
Cũng trong dịp này, Đài truyền hình Daegu, TBC và Đài phát thanh truyền hình Đà Nẵng.
Đã ký kết biên bản hợp tác để thúc đẩy phát triển và tăng cường giao lưu giữa hai thành phố.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua.
Và sau đây, xin mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ với Ajudin Faran, đại sứ Maroc tại Việt Nam.
Để cùng nghe ông chia sẻ những câu chuyện của mình trong quá trình hoạt động ngoại giao tại Việt Nam.
That's the end of the notable news stories from the past week. Vietnam Stories will now begin. Let's
Meet Azzedine Ferran, Moroccan ambassador to Vietnam.
And listen to the story of his diplomatic activities in Vietnam. Đại sứ Farhan Azedin sinh ngày 18 tháng 5 năm 1966 tại Casablanca.
Ông đã được bổ nhiệm làm đại sứ Vương quốc Maroc tại Việt Nam vào ngày 13 tháng 10 năm 2016.
Ông nắm giữ nhiều vị trí quan trọng trong Bộ Ngoại giao Maroc và tổ chức quốc tế.
Từ ngày 23 tháng 3 năm 2009 đến 12 tháng 10 năm 2016.
Ông là trưởng đại diện của Maroc tại Liên Hợp Quốc.
Ông từng theo học nghiên cứu chính trị tại Đại học Hassan II ở Casablanca.
Luật quốc tế tại Học viện Quốc tế The Hague.
Sau khi tốt nghiệp cử nhân Học viện Báo chí Maroc.
First of all, I would like to.
Say thank you that you saved your time for us today. Vietnam and Morocco.

tất cả những gì tôi nghĩ về liên hệ giữa morocco và việt nam
Fields such as economic politics or.

Explain to your audience how strong our relation.

đặc biệt là liên hệ kinh tế
Morocco and Vietnam established their diplomatic.
Relations on 27 March 1961. So we.
các bạn biết rằng morocco đã gửi ra vài chiến binh
trong thời kết thúc chiến binh việt nam
Of history links and also in terms of economics and cultural. So.
For the historic links, you know that Morocco.

This soldier was with the
French army. But when the soldier
How Vietnamese people are struggling.
For.
và chiến binh này rất là thú vị
And this.
Operation was very, very, very interesting.
nhiều chiến binh màu bắc đã xây dựng
Built an important monument.
Beautiful monument in Ba Vì.
This it's like.
A gate.
Gate is a Moroccan gate like the.
Most of the gate in Morocco.
And this is just like.
Like.
Of.
Solidarity with Morocco.
Between.
Moroccan Army and also.
và trong năm nay

Just this year, during the celebration.
Of the 57th anniversary, we are.
Organized very, very important.

và sự chia sẻ kinh nghiệm

And during the summer.
We launch a book.
By Professor Abdullah Saaf.

Man.
Was sent by the.
Communist Party of Morocco.
At the request of.
The President Ho Chi Minh.
On 1949 to explain.
để giới thiệu với quân đội màu bắc
Here and to help.
Them during this fight. And.
This book is Amna. Amna.
The horse, the horse. And.
Was sent from 49 and.

Married with Vietnamese.
hội sinh với một cô đô việt
In Vietnamese, explain how.
Profound.
Between Morocco and.
giới thiệu về
Regarding economic.
Relations are now going.
Very in the positive way.
You know, we open.
hôm nay tôi đến hà nội vào năm hai nghìn mười sáu chúng tôi có một trường hợp tầm năng cao
vì vậy lần đầu tiên trong tháng tháng chủ tịch hà nội trả lời một trường hợp rất thú vị
chúng tôi đã kết thúc một trường hợp tầm năng cao giữa đối phó của chúng tôi
Very interesting visit, and he signed a cooperation convention between his.
vì vậy tôi muốn nói cho các bạn biết tầm năng cao của hợp tầm năng cao của chúng tôi
và tôi hy vọng trong trường hợp này tôi sẽ tham gia và giúp đỡ hợp tầm năng cao giữa hà nội và việt nam
tôi biết rằng hà nội là đất nước ấn độ đầu tiên đã kết thúc hợp tầm năng cao của hà nội và hợp tầm năng cao của hà nội và hà nội
Of Amity and Cooperation in Southeast Asia in.
và các bạn có ý kiến về năng lực hay không

học viên của hà nội và hà nội là hai quốc gia đối tượng tầm năng cao của hợp tầm năng cao

Are now opening with Asia, especially with Vietnam as a
To Southeast of Asia and Morocco as a gateway of Africa. So with
đặc biệt với việt nam như một đường hướng đến phía tây hà nội
và hà nội như một đường hướng đến phía tây hà nội
vì vậy chúng tôi đã quyết định kết thúc
Months ago, our action plan, and I would.

Tribute to Vietnam.
với đối phương với đại dịch của hà nội
với đối phương với đại dịch của hà nội
It means that when the Morocco signed the Treaty of Amity and Cooperation.
và đối phương với đại dịch của hà nội
Golden opportunity to enhance our.
với đối phương với hợp tầm năng cao của hà nội
và vì đó tôi cũng đơn giản thông tin
chúng tôi ủng hộ morocco để ủng hộ kế hoạch của chúng tôi và ủng hộ kế hoạch của chúng tôi để phát triển tình trạng của chúng tôi với asean

thì nó là một cơ hội đẹp để phát triển tình trạng của chúng tôi với asean
vâng các bạn biết rằng asean là mười quốc gia và tất nhiên bằng cách phát triển tình trạng này
chúng tôi sẽ có một diễn tả với asean trong tổng hợp nhưng họ là những người phát triển tình trạng lớn như việt nam
vì vậy đó là lý do tại sao chúng tôi đã giúp các quốc gia phát triển tình trạng của chúng tôi vào tuần trước để phát triển tình trạng này
và bác sĩ của tôi đã gặp bác sĩ và bác sĩ của bạn và họ đã phát triển tình trạng này để ủng hộ morocco để phát triển tình trạng này
Vietnam and Vietnamese.
và bác sĩ của tôi đã gặp bác sĩ và bác sĩ của bạn và họ đã phát triển tình trạng này để phát triển tình trạng này
To explore the way and means for investment and also for fostering trade.
Between in the two ways. I know that there is a Vietnamese village in Morocco.

About this special village. And in 1972, many Moroccan and Vietnamese also.
và trong năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai nhiều quốc gia và quốc gia việt nam cũng như thưa bà đứa trẻ
Turn to Morocco, in the north of Morocco, is, I can say now is a mixture of villages.
chúng tôi có quốc gia việt nam và quốc gia morocco đứa trẻ nói quốc gia việt nam và quốc gia mỹ cũng nói quốc gia mỹ
và họ có kinh nghiệm từ quốc gia việt nam trong nông nghiệp và bây giờ họ đang làm việc và họ đã tạo ra gia đình của họ
và chúng tôi có nhiều quốc gia việt nam cũng như quốc gia này không chỉ trong quốc gia này nhưng ở casablanca rabat
Because Morocco like the food the Vietnamese.
Food. Do you love Vietnamese food? Yes, Vietnamese.

quý cô nghĩ về thông tin về quốc gia việt nam và quốc gia việt nam rất ngon và đó là lý do tại sao đặc biệt là tên của quốc gia việt nam
Vietnam, they are very helpful, very kind.
Secure country, and that's why I would like to congratulate.

This is the impression a lot of ambassadors, my colleagues here. The weather is a little bit hard.

ngoài ra mùa trời rất đẹp rất mềm nhưng người ta rất chào mừng chúng ta rất thích
thế giới rất năng lượng

Vietnam is now is dynamic, it's very going very fast. I think.
tôi nghĩ trong mười năm chúng ta sẽ có một việt nam khác

khi tôi gặp hắn trước khi đến đây hắn đã nói với tôi
các bạn sẽ tìm ra rất nhiều thứ một đất nước vui vẻ
Country. So that's why our
Very happy here, and also in my work, in my contact.
To call, you have the appointment, you are open to the media.

For the second time for inviting me to.

Remarkable story that you want to share with our audience since you
Come to Vietnam? Yes, when I
Came to Vietnam.
One of the remarkable story is how to.
Celebrate the Tết.

I didn't know what does it.
Mean the Tet. I read in the book what is the Tet.
But I attend.
tôi đã học được rất nhiều về cộng đồng của những người
And they was really.

nó rất quan trọng để phát triển
vậy các bạn có những kế hoạch
để phát triển cộng đồng của chúng tôi
Important to underline. So have
trong tất cả các báo cáo của tôi
The future? All my reports, I said that Vietnam is the future.
We have the same similarity.
Between Morocco and Vietnam.
You are on the
Pacific.
We are on the Atlantic Ocean.
We are the gateway to Africa.
chúng ta là đường hướng đến

Tourism. You receive 13 million.

I think that we can play.
Role in Africa and also in South.
phát triển bằng một trí ứng
You already mentioned.
That you love.

Everything that you will.
để đưa món ăn việt nam
Food to your countries? Yes.
Of course.
khi tôi được báo cáo
I prepare them Vietnamese.
During the joint.
Committee, I prepare one of the, I love it.
With Vietnamese way, not.
Very heavy, very light, and we like it. Pho is Vietnamese, but.

họ nên biết thức ăn việt nam
Should know the Vietnamese food. But for Vietnamese, we present them also.

From you and in our.
chúng tôi cũng có sự tham gia của các học sinh từ nhiều trường hợp
và có lẽ bây giờ họ muốn gửi các bạn một câu hỏi về các quốc gia của bạn
Any question for Mr.
Azadine.
nếu có những câu hỏi cho thầy azadin hãy đặt tay vào phía dưới
cô màu trắng
And I come from Hanoi University. So I have.
A question for you. I know that.

So can you share with us a little bit about your feeling when you
các bạn có thời gian để sống ở đây
Most interesting experience that you have ever experienced while living here? Thank you for your.
cảm ơn các bạn đã đồng ý với câu hỏi của tôi
University, National University of Hanoi.
4 months after my arrival to Hanoi, I
Encourage the president of Moroccan.
Of Mohammed V University to sign.
Memorandum of Understanding with Hanoi University, and I think that this memorandum will foster.
chúng tôi đã đưa mười tên tự nhiên không đủ cho học sinh việt nam đến hnu để học tiếng ả rập ích và các vấn đề khác
To students in Vietnamese students to go to Morocco.
về câu hỏi về tình hình tình hình cách mà người dân được ủng hộ ở hnu

What this culture, this way, how the woman is respected.

Impressed me to go and to.
About Vietnam.
I'm happy here. This is the
xin chào tôi là phương anh
I'm happy.
Vietnam. Thank you. Next.
Please. You please. Hello.
Phương Anh. I study at.
The Research University, and I have a.

You in your.
mà chúng ta đã sử dụng ba tháng trước
To understanding the
The pupil.
Vietnam and Maroc.
So how to make them closer is by, I think that this website that we launched.
chỉ nếu họ có một phút thời gian
Opportunity to know history.
Morocco and relation between Morocco.
chúng ta sẽ tìm được nhiều thông tin chúng ta cũng tìm hiểu về trung tâm của bạn trung tâm của bạn ở rabat
những sản phẩm thông tin này sẽ giúp chúng ta tìm hiểu hơn vì chúng ta có tình hình đặc biệt
tôi có thể cho các bạn một ví dụ
những gia đình sự quan trọng của gia đình
In Vietnam, many people, they are living with their mother, their father, have big family, not like.
không như ở europa gia đình nguyên liệu

We live also with our father, with our mother.
And this it can be like a common point between Morocco and Vietnam.
And to defend this, the family and the unity of the family is very important.
Is there.
Anything else that you want to share with our audience?
Especially diplomacy stories when you're working in Vietnam?
dạ các bạn biết không tôi chưa bao giờ nói rằng tôi sẽ đến việt nam
Because when I was in diplomacy, I always deal with multilateral issues.
vấn đề đặc biệt là gia đình lớn và gia đình lớn
So always I work in Geneva.
Working in The Hague.
I will go New York.
Vienna.

Because we need someone very active who will work.
A lot. We'll make close.
sẽ xây dựng những vấn đề giữa đó
tôi đã nói với họ
I succeed.
To create this networking between this EMS.
Institute for Africa.

về nghiên cứu xã hội
Tank on social.
Research or social.

The countries and also how to.
Make this dynamic and synergy.
Complementarity.
The two countries. Although Vietnam.

And thank you for your time. You are welcome.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Và sau đây.
Xin mời quý vị khán giả.
Cùng đến với tiểu mục Chuyện xa xứ.
Của chúng tôi ngày hôm nay.

Sang Việt Nam được 2 năm cùng vợ và hai con.
Khu vực Đông Nam Á của hãng tư vấn Winbon, đồng thời cũng là phu quân của bà đại sứ Bulgari tại Việt Nam.
Đã tìm thấy ở Việt Nam một cuộc sống thú vị với những món ăn ngon, những bạn bè thân thiện mà ông cảm thấy như đây là quê hương thứ hai của mình. We are really happy and we really love Vietnam and Hanoi, and it is our home now.
Months ago, I went to the Women's Museum here in Hanoi, and when I was looking at the dresses of Vietnamese people, they are very similar to the traditional dresses of people in Bulgaria. My favorite place in Hanoi is the Temple of Literature. Ngoài công việc chính là giám đốc một dự án, thì trong vai trò là một người con của Bulgaria.
Cũng như một người con châu Âu, ông cũng muốn giới thiệu đến bạn bè Việt Nam hình ảnh đất nước Bulgari xinh đẹp.
Sự kiện làng châu Âu tại Hà Nội đã mang lại cho ông cơ.
Hội hiếm hoi này để có một góc nhỏ Bulgari nơi bạn bè Việt Nam có thể đến và giao lưu văn hóa với đất nước ông, với châu lục của ông.
We would like to invite and welcome Vietnamese people to Europe and particularly in my
Sau mỗi câu chuyện.

Góp phần trong phát triển giao lưu văn hóa Việt Nam.
Càng khiến ta thêm tự hào hơn về dải đất hình chữ S xinh đẹp này.
Tiếp theo như thường lệ, tiểu mục nhắn gửi quê nhà với những lời nhắn của các du học sinh Việt Nam gửi tới người thân và gia đình.
Sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
As usual, here are some messages from Vietnamese students sent to their relatives and families at home.
Bạn Nguyễn Oanh, du học sinh tại Queensland, Australia.
Nhắn gửi tới bạn Huyền Mít trước sống tại Tuệ Tĩnh, Hà Nội, Việt Nam với lời nhắn.
Queensland những ngày này có khí hậu giống hệt Hà Nội đầu mùa đông.
Làm mình nhớ những buổi chiều gió heo may, mưa giăng phố cổ, tụi mình đi lang thang da diết.
Mình mất số liên lạc của Huyền rồi, nếu bạn nhận được lời nhắn này thì liên lạc với Oanh Còi nhé.
Anh Trung Lê hiện đang sinh sống tại Lyon, Pháp, nhắn Hưng Trần với lời nhắn.
Du lịch qua Pháp đi cậu, bên này đang mùa hè, thời tiết dễ chịu lắm, liên lạc với tôi qua WhatsApp nhé.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây.
Ladies and gentlemen, that is the end of our
Affairs magazine coverage by Nhân Dân Television for this week.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân.
We are looking forward to receiving your feedback and comments, as well as messages to your remote.
Relatives via our Facebook page at Truyền Hình Nhân Dân.
Hoặc địa chỉ email tạpchígn.
xin kính chào và xin hẹn gặp lại quý vị trong chương trình tiếp theo
Xin kính chào và xin hẹn gặp lại quý vị trong chương trình tiếp theo.